Chú ý sẽ có trong bản tin. Cầm cố nhà cửa tài sản vì món lợi cho vay đáo hạn ngân hàng.
Với lãi suất cao, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã lâm vào cảnh lao đao trắng tay.
Cung điện công chúa quần thể xây dựng trái phép.
Chủ đầu tư làm ngơ pháp luật, chính quyền thiếu bám sát quản lý địa bàn.
Tiết kiệm ngân sách hơn 1 tỷ đồng một năm do thực hiện khoán xe công. Trong phần tin quốc tế, Anh thu giữ kiện hàng nhập khẩu trái phép hàng chục con cá sấu. Thưa quý vị, liên quan đến vụ truy sát bằng hung khí giữa hai nhóm đối tượng trên đường 25C, xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, gây bức xúc lo lắng cho người dân địa phương. Vào chiều qua, Công an huyện Nhân Trạch đã bắt tạm giam Nguyễn Hữu Nghĩa, sinh năm 1970, là nhân viên của chi nhánh văn phòng Công ty Dịch vụ Bảo vệ Đông Á.